Trong thời gian gần đây, liên tục xảy ra các vụ tai nạn với người đi đường do các xe máy hoặc xe ba bốn bánh chở hàng hóa cồng kềnh gây ra.
Do vậy, cùng với các địa phương trong cả nước, Hà Nội cũng đang tập trung kiểm tra và xử lý các trường hợp xe chở hàng hóa cồng kềnh gây mất an toàn giao thông.
Ca xử lý vi phạm trật tự giao thông sáng nay của đội cảnh sát giao thông số 12, phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nội chỉ diễn ra trong vòng 2 giờ đồng hồ.
Tuy nhiên, đã có nhiều trường hợp xe ba bánh, xe chở hàng công kênh đã bị xử lý.
Điều đáng nói, hầu hết các trường hợp bị xử lý đều không xuất trình được bất cứ giấy tờ liên quan nào.
Và đương nhiên, những trường hợp này, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ buộc phải tịch thu phương tiện.
Tôi không biết, tại vì tôi thấy người ta kéo được thì tôi kéo được.
Tôi chỉ có thỉnh thoảng tôi đi kéo ngô thế thôi, còn không hay đi ra đường đấy mấy.
Chỉ có lúc nào khoảng tháng, 2 tháng mới lại đi kéo có một lần thôi, chứ không kéo thường xuyên.
Theo đội cảnh sát giao thông số 12, hiện có khoảng hơn 200 trường hợp xe ba gác, xe chở hàng công kềnh bị xử lý.
Tuy nhiên, do tính chất địa bàn, người vi phạm hễ cứ nhìn thấy lực.
Lượng chức năng thì thường đi vào đường liên thôn, liên xã, thậm chí các ngõ ngách để trốn tránh.
Nên lực lượng chức năng gặp không ít khó khăn.
Những cái tình trạng là những cái xe cải tiến, những cái xe lôi vi phạm và trực tiếp cũng là nguyên nhân gây ra những cái vụ tai nạn giao thông.
Đấy thì trong thời gian qua thì đơn vị cũng đã tập trung xử lý.
Và chúng tôi đánh giá là đến thời điểm hiện tại thì trên địa bàn chúng tôi là cái tình trạng mà nó xảy ra.
Cái việc mà xe những cái trường hợp như đó mà người ta vi phạm.
Giảm đi đáng kể. Tuy nhiên là vẫn còn một số những cái trường hợp mà người ta vẫn còn cố tình vi phạm.
Khi bị xử lý, nếu không xuất trình được giấy tờ hợp pháp thì phương tiện sẽ bị tịch thu, tiêu hủy theo Nghị định 46 của Chính phủ.
Thế nhưng có một thực tế là các cơ sở sản xuất xe ba bánh tự chế, tự đóng thì vẫn không được kiểm soát chặt chẽ.
Chính điều này khiến việc kiểm soát các loại phương tiện này đang trong vòng luẩn quẩn.